Mới đây, để thích ứng với dịch bệnh, Bộ Y tế thay đổi thoáng hơn.
Cụ thể, Bộ đã mở cho người nhập cảnh không cần giấy tiêm chủng.
Dự thảo mới nhất về phòng chống dịch COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Mà Bộ Y tế đang được lấy ý kiến từ các cơ quan ban ngành.
Đối với người nhập cảnh vào Việt Nam không cần phải có xác nhận đã tiêm chủng vaccine.
Phòng chống covid mười chín hoặc đã khỏi covid mười chín nhưng cần thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, đối với người nhập cảnh theo đường hàng không có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR trong vòng 72 giờ hoặc trong vòng 24 giờ nếu test nhanh.
Trường hợp trẻ em dưới 12 tuổi trước khi xuất cảnh về Việt Nam.
Và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Không cần thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 sau khi nhập cảnh.
Nhưng tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như người đã, đang lưu trú tại Việt Nam.
Đối với người nhập cảnh đi theo các đường khác, trường hợp người nhập cảnh đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 thì thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Trong trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 thì thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trong vòng 24 giờ đầu bằng phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh kể từ khi nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như người đã đang lưu trú tại Việt Nam.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính thì phải báo cáo ngay cho cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn xử lý kịp thời theo quy định.
Người nhập cảnh đều phải thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh và sử dụng ứng dụng khai báo y tế PC COVID.
Trong suốt thời gian lưu trú tại Việt Nam. Nếu có triệu chứng nhiễm bệnh cần báo ngay cho cơ quan y tế tại cửa khẩu.
Phải thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K trong suốt quá trình di chuyển từ cửa khẩu nhập cảnh về nơi lưu trú.
Rất hạn chế dừng đỗ dọc đường.
Trường hợp đặc biệt khẩn cấp, cần dừng đỗ dọc đường thì phải thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Hạn chế tiếp xúc với người xung quanh, đặc biệt là người già trên 65 tuổi, phụ nữ có thai, người có bệnh nền.
Ngoài ra, trẻ dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm SARS-CoV-2, chưa được tiêm hoặc chưa từng bị nhiễm SARS-CoV-2.
Đều được tham gia hoạt động ở ngoài nơi lưu trú cùng bố mẹ, người thân.
Trước đó, liên quan đến động thái mở cửa du lịch từ 15 tháng 3.
Bộ Y tế đã đề xuất việc mở cửa đón khách du lịch với các khuyến cáo như.
Không ra khỏi nơi cư trú trong 72 tiếng, nếu có nhu cầu ra khỏi nơi cư trú sau 24 tiếng thì hàng ngày phải xét nghiệm.
Nếu ở đủ 72 tiếng thì xét nghiệm một lần vào ngày đầu tiên và một lần vào ngày thứ ba, không khuyến cáo khách 65 tuổi đi du lịch.
Chuyên gia cho rằng với những điều kiện trên sẽ chẳng ai đi du lịch cả.
Tuy nhiên, trong dự thảo mới, sự điều chỉnh của Bộ Y tế đã cho thấy độ mở nhiều hơn trong việc sẵn sàng mở cửa.
Đón khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Thưa quý vị, nếu như Hà Nội luôn đứng đầu cả nước về số ca mắc mới, thì Bắc Ninh cũng đang có số ca mắc cao kỷ lục.
Trước số ca mắc tăng cao mỗi ngày, để giảm tải cho y tế cơ sở và giảm nguy cơ lây nhiễm khi tập trung đông người tại các trạm y tế.
Sở Y tế Bắc Ninh đề nghị các huyện, thành phố chỉ đạo các cơ quan, đơn vị liên quan và ban chỉ đạo phòng chống dịch các xã.
Phường, thị trấn trên địa bàn phối hợp triển khai.
Và khuyến khích người dân tự làm test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Cùng với đó, dịch Covid-19 phức tạp, Ninh Bình có hơn 2.000 ca mới mỗi ngày.
Để nhanh chóng kiểm soát tình hình dịch bệnh, ngành y tế Ninh Bình khuyến cáo người dân có sức khỏe bình thường.
Thực hiện xét nghiệm COVID-19 khi có các triệu chứng nghi nhiễm hoặc có chỉ định của nhân viên y tế.
Người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai nên xét nghiệm định kỳ 2 đến 3 ngày một lần để kịp thời chữa trị.
Tiếp đó, với ca nhiễm COVID-19 tăng cao.
Tỉnh Đồng Nai đã tăng cấp độ dịch từ cấp 1 lên cấp 2.
Toàn tỉnh có gần 22.000 học sinh là F0 sau khi trở lại học trực tiếp.
Số liệu từ Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai ghi nhận, từ khi chuyển sang học trực tiếp đến nay.
Toàn tỉnh có 2.786 F là giáo viên và gần 22.000 F là học sinh, trẻ mầm non.
Do đánh giá cấp độ dịch thay đổi, trong tuần có 37 trường mầm non và 70 trường phổ thông của 37 xã.
Phường vùng cam phải ngừng đến trường hoặc chuyển sang học trực tuyến.
Ngoài ra, có 896 lớp giải rác ở các trường có nhiều F0, F1 cũng phải chuyển sang học trực tuyến.